Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với cơn bão số 3 sắp đổ bộ vào nước ta.
Dự báo khoảng 18 giờ tối nay ngày 2 tháng 8, bão số 3 sẽ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình với sức gió cấp 8, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Dự báo trong những ngày tới, bão số 3 sẽ gây mưa lớn tại các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, miền núi phía Bắc và Hà Nội.
Tại các tỉnh miền núi Đông Bắc dự báo có 242 điểm có nguy cơ sạt lở cao. Riêng sạt lở miền núi thì đề nghị là Ủy ban nhân dân các.

Dự báo dự kiến mà có lụt, có ngập lụt thì phải có lực lượng công an ứng trực ở đấy để phân luồng giao thông.
Riêng khu vực Hà Nội, bão số 3 gây mưa lớn với lượng mưa từ 100 đến 200 mm, có nơi lên tới 250 mm, khả năng sẽ gây ngập úng toàn thành phố.
Do đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu thành phố Hà Nội kiểm tra, rà soát và chuẩn bị các trạm bơm tiêu thoát nước khi có mưa lớn xảy ra.